Chương trình xin được tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Sáng nay tại thủ đô Hà Nội, kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14 đã khai mạc.
Đây là kỳ họp Quốc hội đầu tiên được tiến hành bằng hình thức họp trực tuyến.
Phát biểu tại phiên khai mạc, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nhấn mạnh.
Kỳ họp sẽ được chia thành hai đợt, kết hợp giữa họp trực tuyến và họp tập trung.
Thời gian qua, mặc dù vừa phải tập trung chống dịch COVID-19, vừa phải đẩy mạnh phục hồi kinh tế, ổn định xã hội.
Nhưng các cơ quan tổ chức hữu quan đã tích cực khẩn trương, nỗ lực cao nhất trong chuẩn bị để kỳ họp khai mạc hôm nay.
Bước vào năm 2020, dịch bệnh COVID-19 bùng phát và nhanh chóng trở thành đại dịch.
Tác động tiêu cực đến mọi mặt hoạt động kinh tế xã hội của toàn cầu và Việt Nam.
Cùng với đó, nước ta còn chịu ảnh hưởng nặng nề của biến đổi khí hậu.
Tình hình thiên tai diễn ra cực đoan, bất thường, gây thiệt hại lớn cho nhiều khu vực trong cả nước.
Tuy nhiên, dưới sự lãnh đạo của Đảng, Quốc hội, Chính phủ đã kịp thời ban hành nhiều nghị quyết.
Kết luận, chỉ thị, chỉ đạo các cấp các ngành từ trung ương đến địa phương.
Tập trung phòng chống dịch bệnh và triển khai nhiều giải pháp hỗ trợ phát triển kinh tế, đảm bảo an sinh xã hội.
Đến nay, bước đầu chúng ta đã cơ bản kiểm soát được bệnh dịch, ngăn chặn sự lây lan trong cộng đồng.
Bảo đảm sự an toàn về tính mạng và sức khỏe của người dân.
Quốc hội ghi nhận và đánh giá cao tinh thần không quản ngại khó khăn, gian khổ, hy sinh của đội ngũ.
Cán bộ y tế, của chiến sĩ quân đội, công an nhân dân và các lực lượng chức năng trên tuyến đầu phòng chống dịch.
Sự ủng hộ, ý thức chấp hành, chia sẻ của các tầng lớp nhân dân trong việc thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Thắng lợi.
Đầu này là kết quả của tinh thần quyết tâm cao, sự thống nhất trong hành động và ý chí vươn lên của cả hệ thống chính trị.
Thể hiện sức mạnh đoàn kết, truyền thống yêu nước, tính ưu việt của chế độ và tinh thần tương thân tương ái của dân tộc.
Củng cố vững chắc niềm tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân cũng khẳng định hình thức họp trực tuyến là nét mới, thể hiện sự linh hoạt.
Tận dụng tối đa lợi thế.
Ứng dụng thành tựu của khoa học công nghệ hiện đại trong hoạt động của Quốc hội.
Song vẫn đảm bảo duy trì không khí dân chủ công khai của kỳ họp Quốc hội theo đúng quy định của pháp luật.
Thay mặt Ủy ban Thường vụ Quốc hội, tôi trân trọng đề nghị các vị đại biểu Quốc hội tiếp tục phát huy tinh thần trách nhiệm, trí tuệ.
Dành thời gian nghiên cứu, thảo luận kỹ lưỡng, đóng góp nhiều ý kiến sâu sắc, góp phần vào thành công của kỳ họp này.
Và kỳ họp thứ 9.
Kỳ họp đặc biệt ghi dấu sự đổi mới, tinh thần đoàn kết, quyết tâm, tạo động lực để đất nước và nhân dân ta vượt qua khó khăn, tiếp tục tiến bước.
Với tinh thần đó, tôi xin tuyên bố khai mạc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14. Xin trân trọng cảm ơn.
Ngay sau phiên khai mạc, Quốc hội đã nghe Chính phủ báo cáo về công tác phòng chống dịch COVID-19 và những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Phục hồi phát triển kinh tế xã hội.
Cùng với đó là các báo cáo về một số nội dung khác của Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, Chủ tịch nước, các cơ quan của Quốc hội và Chính phủ.
Trước đó, trong hai ngày 18 và 19 tháng 5, Đảng bộ xã Nghĩa Trụ, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên đã long trọng tổ chức Đại hội đại biểu Đảng bộ xã lần thứ 25, nhiệm kỳ 2020-2025. Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã tới dự và phát biểu chỉ đạo tại đại hội. Nhiệm kỳ qua, Đảng ủy, các chi bộ và toàn thể đảng viên trong xã Nghĩa Trụ đã bám sát nghị quyết.
Đồng chí Thứ trưởng nhấn mạnh, hoạt động của lực lượng công an nhân dân mang tính chất rất đặc thù, nhất là trong bối cảnh như hiện nay.
Theo Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành, hoạt động đoàn thể chính trị xã hội cần thể hiện qua ba thước đo là đúng chủ trương, đúng pháp luật, đảm bảo hiệu quả.

Phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13 của Đảng, phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Báo cáo kiểm điểm sự lãnh đạo chỉ đạo của Bộ Chính trị, Ban Bí thư năm 2019, báo cáo kết quả thực hiện nhiệm vụ kiểm tra giám sát và kỷ luật Đảng năm 2019.
Sau hội nghị, ban tổ chức đề nghị các đại biểu tổ chức quán triệt đến các đảng viên, cán bộ, chiến sĩ của đơn vị.
Còn vào tối qua tại Hà Nội, Học viện An ninh Nhân dân đã tổ chức chung kết hội thi Olympic các môn khoa học Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh cấp học viện năm 2019.
Trải qua vòng sơ loại nghiêm túc và hiệu quả tại từng chuyên khoa, ban tổ chức hội thi đã chọn ra được 5 đội thi đại diện cho 5 chuyên khoa học viên của học viện vào vòng chung kết.
Tại đêm thi chung kết, với hình thức thi đối kháng hỏi đáp và hùng biện, các đội thi phải trải qua 3 phần thi với tên gọi Đi tìm chân lý.
Ánh sáng soi đường và niềm tin tất thắng.
Hội thi Olympic các môn khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh là sân chơi tri thức trên lĩnh vực lý luận chính trị và khoa học xã hội nhân văn.
Cho học viên tất cả các hệ khóa trong toàn Học viện An ninh Nhân dân.
Qua đó khích lệ, tạo đà cho phong trào học tập, nghiên cứu các môn khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh.
Đồng thời là cơ sở quan trọng cho việc tìm kiếm các nhân tố điển hình tham gia hội thi Olympic các môn khoa học Mác Lênin, tư tưởng Hồ Chí Minh toàn quốc cuối năm 2000.
Kết thúc chung kết hội thi, ban tổ chức đã trao giải cho các đội thi, cá nhân có thành tích xuất sắc nhất.
Tại Hà Nội vào sáng nay, Bộ Thông tin và Truyền thông tổ chức hội nghị lấy ý kiến về đề nghị xây dựng nghị định sửa đổi bổ sung Nghị định 72 và Nghị định 27 của Chính phủ.
Quy định về quản lý, cung cấp, sử dụng dịch vụ Internet và thông tin trên mạng.
Sau 7 năm thực hiện, đã có những vấn đề bất cập cần điều chỉnh sửa đổi để đáp ứng yêu cầu cải cách thủ tục hành chính.
Điều chỉnh các hoạt động cung cấp nội dung thông tin trên mạng, quảng cáo trực tuyến để tạo điều kiện cho doanh nghiệp cung cấp dịch vụ trong nước phát triển lành mạnh và cạnh tranh bình đẳng với các doanh nghiệp ngoài nước.
Qua đó tạo hành lang pháp lý, bắt kịp xu thế phát triển của các nội dung thông tin trên mạng và tăng cường bảo đảm an ninh thông tin.
Tại hội thảo, đại diện các cơ quan, tổ chức doanh nghiệp là những đối tượng chịu tác động chính của hai dự thảo nghị quyết thay thế.
Đã cho ý kiến tập trung vào 12 chính sách được các đơn vị quản lý nhà nước đề xuất xây dựng liên quan đến lĩnh vực thông tin trên mạng, viễn thông, internet và an toàn thông tin.
Đặc biệt là các nội dung của từng giải pháp cụ thể cho mỗi chính sách được đề xuất.
Các ý kiến cũng hướng vào các điều khoản cụ thể tại hai dự thảo nghị định thay thế và kiến nghị liên quan đến lĩnh vực hoạt động kinh doanh của tổ chức doanh nghiệp.
Bảo đảm nghị định thay thế sẽ giải quyết được tất cả những vướng mắc hiện nay và có tính khả thi cao khi ban hành.